Tính chung CPI bình quân 5 tháng đầu năm 2019 tăng 2,74% so với cùng kỳ năm 2018.
Đây là mức tăng bình quân 5 tháng đầu năm thấp nhất trong 3 năm trở lại đây.
Trong mức tăng 0,49% của CPI tháng 5 năm 2019 so với tháng trước.
Có 9 trên 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ có chỉ số giá tăng.
Cụ thể, nhóm giao thông có mức tăng cao nhất 2,64% do ảnh hưởng từ hai đợt điều chỉnh tăng giá xăng.
Dầu vào thời điểm mùng 2 tháng 5 năm 2019 và thời điểm 17 tháng 5 năm 2019 tác động làm CPI chung tăng 0,20.
Như vậy, giá xăng dầu tăng theo giá thế giới, cùng với giá điện tăng do sản lượng điện tiêu thụ tăng cao.
đã ảnh hưởng tới tăng chỉ số giá tiêu dùng trong tháng 5.
Đáng chú ý, lạm phát cơ bản tháng 5 năm 2019 tăng 0,13% so với tháng trước và tăng 1,9% so với cùng kỳ năm trước.